Nhằm tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới, tối ngày 25 tháng 7.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã ban hành văn bản, trong đó yêu cầu rà soát người trở về Hải Phòng.
Từ thành phố Đà Nẵng từ ngày 18 tháng 7 trở lại đây, hướng dẫn khai báo y tế, tự cách ly theo dõi sức khỏe 14 ngày tại nhà.
Sở Y tế Hải Phòng đã cách ly y tế và làm xét nghiệm một trường hợp liên quan đến người bệnh số 416 ở Đà Nẵng.
Theo chỉ đạo của thành phố, các sở ban ngành đơn vị tạm dừng các chuyến công tác, học tập chưa cấp bách, tham quan.
Lịch đến vùng có dịch, khuyến cáo người dân có dấu hiệu bất thường như ho, sốt phải báo ngay cho cơ sở y tế gần nhất.
Thực hiện nghiêm công tác quản lý tạm trú, tạm vắng và cư trú trên địa bàn, vận động quần chúng nhân dân phát hiện.
Và kịp thời báo cáo chính quyền địa phương về các đối tượng đưa người nhập cảnh trái phép vào thành phố.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tiếp tục tăng cường kiểm soát chặt khu vực biên giới biển, cửa khẩu cảng.
Tuyệt đối không để xảy ra các trường hợp xuất nhập cảnh không được kiểm soát theo quy định.